Chúng ta cùng tiếp tục hành động, cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đó là nội dung được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2022.
Được diễn ra vào tối qua tại Hà Nội.
Tại chương trình đã có 143 cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp đăng ký ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Và chương trình an sinh xã hội với tổng số tiền lên tới trên 877 tỷ đồng.
Trong đó ủng hộ quỹ vì người nghèo là 66 tỷ đồng, ủng hộ chương trình an sinh xã hội là 811 tỷ đồng.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các bộ, ban ngành.
Từ năm 2017, với quyết tâm cao và cách làm đổi mới sáng tạo.
Phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Đã lan tỏa hàng triệu tấm lòng, sự sẻ chia nhân văn.
Trong xã hội. Qua 3 năm thực hiện, Quỹ vì người nghèo các cấp và chương trình an sinh xã hội đạt trên 9.000 tỷ đồng.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Những năm qua, Đảng, Nhà nước ta luôn nhất quán quan điểm phát triển kinh tế gắn với giảm nghèo bền vững và đảm bảo an sinh xã hội.
Bình quân mỗi năm ngân sách nhà nước đã dành khoảng 20% đầu tư hỗ trợ trực tiếp cũng như thông qua các chương trình, các dự án chính sách cho mục tiêu giảm nghèo.
Hiện nay Việt Nam vẫn còn hơn 2 triệu hộ nghèo, cận nghèo, còn 2.000 xã, gần 20.000 thôn bản đặc biệt khó khăn, hàng vạn cháu nhỏ chưa đủ áo ấm, suy dinh dưỡng.
Thủ tướng đề nghị mỗi năm tới đây cần làm tốt hơn, hiệu quả hơn, cần sớm hoàn thành mục tiêu phát triển bền vững về giảm nghèo.
Theo chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc mà Việt Nam đã cam kết.
Chính phủ Việt Nam tiếp tục thực hiện mạnh mẽ và hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Và xây dựng nông thôn mới, xây dựng xã hội đoàn kết, nhân ái để đồng hành cùng đồng bào của ta thoát nghèo, vươn lên.
Để có cuộc sống sung túc, đầy đủ hơn cả về vật chất và tinh thần.
Nhà nước tiếp tục ưu tiên nguồn lực nhưng cũng rất cần sự nỗ lực vươn lên của bản thân người nghèo.
Bên cạnh vai trò đồng hành, hỗ trợ không thể thiếu các tổ chức, các cá nhân.
Các doanh nhân trong và ngoài nước.
Nghĩ về đồng bào với những khó khăn vất vả trong cuộc sống.
Lại càng thôi thúc chúng ta phải tận tâm, tận lực, làm hết mình.
Để quyết tâm đưa đất nước vươn lên trở thành quốc gia có thu nhập cao.
Nhân dân được ấm no, hạnh phúc, sống trong một xã hội dân chủ, công bằng, nhân ái, văn minh.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn cả nước sẽ tiếp tục phát huy tinh thần chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tại chương trình, Thủ tướng đã kêu gọi các đại biểu và đồng bào cả nước.
Cùng nhắn tin tới cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia.
Với cú pháp VNN dấu cách N gửi 14.
Mỗi tin nhắn, một tấm lòng vì người nghèo.
Đây chính là hành động thiết thực, góp phần giảm bớt những khó khăn.
Tạo niềm tin cho người nghèo vươn lên thoát nghèo.
Hưởng ứng chương trình năm nay, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao số tiền 500 triệu đồng được trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội.
Để ủng hộ Quỹ vì người nghèo Trung ương năm 2019.
Qua đó góp phần ý nghĩa thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về giảm nghèo bền vững và phong trào cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Sochi, Liên bang Nga.
Trong khuôn khổ hội nghị về phòng chống khủng bố lần thứ 18.
Diễn ra từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 10.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có các cuộc gặp làm việc với lãnh đạo các cơ quan đối tác Liên bang Nga.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách về phòng chống khủng bố.
Và một số cuộc tiếp xúc với trưởng các đoàn đại biểu Lào, Campuchia, Hàn Quốc.
Và một số đối tác trong khu vực.
Bộ trưởng Tô Lâm đã có buổi làm việc với Đại tướng Alexander Vasilievich Bortnikov.
Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga về định hướng tiếp tục tăng cường.
Mở rộng phạm vi hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó tăng cường trao đổi đoàn các cấp, hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Thực hiện có hiệu quả các văn bản hợp tác mà hai bên đã ký kết.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Nhất là các diễn đàn về chống khủng bố, nhân quyền, tôn giáo, sắc tộc.
Tại cuộc gặp làm việc với đồng chí Alexander Vladimirovich Gorovoy.
Thứ trưởng thứ nhất Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn hai bên thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác trong.
Tội phạm, tập trung hợp tác đấu tranh phòng chống di cư bất hợp pháp, tổ chức di cư trái phép.
Đề nghị Bộ Nội vụ Nga xem xét tạo điều kiện thuận lợi cấp thị thực.
Cư trú cho cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tiếp xã giao đồng chí Yuri Alexandrovich Kokov.
Phó Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga phụ trách phòng chống khủng bố.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết Việt Nam đã hoàn thành các thủ tục.
Để ký kết kế hoạch hợp tác triển khai hiệp định giữa Chính phủ Việt Nam.
Và Chính phủ Liên bang Nga về hợp tác trong lĩnh vực đảm bảo an ninh thông tin quốc tế.
Đồng chí Phó Thư ký Cô Cốp đề nghị Bộ Công an hỗ trợ để thực hiện hiệu quả.
Các thỏa thuận giữa đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm và thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Patrushev khi Việt Nam đảm nhận Chủ tịch luân phiên ASEAN hai nghìn hai mươi.
và ủy viên không tưởng trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã có buổi tiếp ông Vladimir Ivanovic.
Voronkov, Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách về phòng chống khủng bố.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn hợp tác tích cực và có trách nhiệm.
Với Liên Hợp Quốc và các quốc gia đấu tranh với chủ nghĩa khủng bố.
Ủng hộ về nguyên tắc phối hợp với Liên Hợp Quốc tổ chức hội nghị khu vực.
Về phòng chống khủng bố tại Việt Nam trong năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã có các cuộc tiếp xúc bên lề với trưởng các đoàn đại biểu.
Lào, Campuchia, Hàn Quốc và một số nước trong khu vực để trao đổi tình hình.
Tăng cường và mở rộng hợp tác tích cực, hiệu quả, thiết thực vì lợi ích của các bên.
Vì sự ổn định, hòa bình và phát triển của mỗi nước, khu vực và trên thế giới.
Cũng trong khuôn khổ từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 10, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã tham dự và có bài phát biểu quan trọng tại kỳ họp Đại hội đồng Interpol lần thứ 88.
Tại thủ đô Santiago de Chile với sự tham gia của hơn 900 đại biểu.
Đến từ 162 nước thành viên Interpol, một số tổ chức quan sát viên, các đối tác tư nhân của Interpol.
Trong khuôn khổ hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có bài phát biểu về hoạt động của ASEAN Apol.
Và kết quả hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39 do Việt Nam đăng cai tổ chức vào tháng 9 vừa qua tại Hà Nội.
Và kết quả của đối thoại Interpol lần thứ ba về cấu trúc cảnh sát đa phương hiệu quả.
Chống lại các thách thức toàn cầu.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, hiện nay lực lượng công an Việt Nam đối mặt với nhiều khó khăn.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng thực thi pháp luật của các quốc gia thành viên.
Phải đẩy mạnh hơn nữa công tác phối hợp, chia sẻ thông tin, tình hình có liên quan.
Và Việt Nam sẵn sàng tăng cường quan hệ hợp tác với các quốc gia, vùng lãnh thổ, các tổ chức quốc tế.
Trên cơ sở luật pháp, thông lệ quốc tế.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị các nước hỗ trợ Việt Nam đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối.
Cho các sự kiện quốc tế quan trọng được tổ chức tại Việt Nam trong thời gian tới.
Đặc biệt khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ 2020-2021, là Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Trong thời gian làm việc tại Chile, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có cuộc hội đàm song phương.
Với ông Ri Kershaw, tư lệnh mới được bổ nhiệm của cảnh sát liên bang Australia.
Trước đó, đoàn đại biểu Việt Nam cũng đã tới chào bà Angela Geria.
Chủ tịch danh dự của Viện Văn hóa Chile Việt Nam, thăm và nói chuyện với cán bộ.
Tiếp tục các thông tin quan trọng khác, vào sáng nay, Học viện An ninh Nhân dân đã long trọng tổ chức.
Lễ khai giảng năm học 2019-2020, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự phát biểu giao nhiệm vụ và đánh chống khai giảng năm học mới.
Năm học 2018-2019, tập thể cán bộ giảng viên Học viện An ninh Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu hoàn.
Thành xuất sắc chỉ tiêu công tác đề ra từ đầu năm, tổ chức tốt công tác tuyển sinh, tổ chức đào tạo.
Đảm bảo chất lượng, đúng kế hoạch, công tác nghiên cứu lý luận, nghiên cứu khoa học được chú trọng.
Với 70 đề tài khoa học các cấp. Học viện cũng là một trong những đơn vị đi đầu trong hợp tác liên.
Kết đào tạo, trong đó hợp tác quốc tế ngày càng được đẩy mạnh và nâng tầm, có tính chủ động cao.
Đồng thời đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng mô hình học viện điện tử.
Chủ động đảm bảo các điều kiện vật chất hậu cần đáp ứng tốt yêu cầu giảng dạy.
Học tập, sinh hoạt của cán bộ, giáo viên, học viên. Với những kết quả đó, năm học vừa qua.
Học viện đã vinh dự được Bộ Công an tặng cờ đơn vị thi đua xuất sắc.
Chúc mừng thành tích mà thầy và trò nhà trường đạt được trong năm học vừa qua, Trung tướng Lương.
Tam Quang khẳng định đây tiếp tục là đóng góp chung vào bề dày truyền thống 50 năm đào tạo đại học của nhà.
Trường. Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu thầy và trò nhà trường tiếp tục quán triệt chủ trương đổi.
Mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo, phát huy vai trò là trung tâm nghiên cứu đào tạo hàng đầu.
Của ngành công an và cả nước về đảm bảo an ninh quốc gia, tiếp tục quán triệt và bám sát mục tiêu.
Chất lượng đối với tất cả các cấp học, bậc học, chủ động tổng kết thực tiễn, nhất là các vấn đề.
Mới cấp thiết để kịp thời bổ sung hoàn thiện lý luận về bảo vệ an ninh quốc gia, chú trọng xây dựng.
Đảng, xây dựng học viện trong sạch vững mạnh, quan tâm phát triển đội ngũ giảng viên đủ về số lượng.
Đảm bảo về chất lượng, thực hiện tốt lời huấn thị vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sau phát biểu chỉ đạo, đồng chí Thứ trưởng đã đánh hồi trống khai giảng.
Bắt đầu năm học mới của Học viện An ninh Nhân dân.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an lãnh đạo chỉ đạo đổi mới.
Nâng cao chất lượng các mặt công tác giáo dục đào tạo, nhất là đào tạo lý luận chính trị.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại lễ khai giảng năm học mới 2019-2020.
Của Học viện Chính trị Công an Nhân dân được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Mười tám 2019, bám sát yêu cầu đổi mới giáo dục đào tạo.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã chủ động ban hành chuẩn đầu ra.
Đối với ngành tham mưu chỉ huy công an nhân dân và quản trị nhân lực.
Tổ chức triển khai chương trình ngoại khóa bổ sung kiến thức, kỹ năng.
Xử lý những tình huống đặt ra ở công an cấp cơ sở.
Tổ chức tuyển sinh đào tạo trình độ thạc sĩ ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
Xây dựng đề án mở ngành đào tạo trình độ thạc sĩ ngành tham mưu chỉ huy công an nhân dân.
Năm học vừa qua, học viện đã tổ chức các lớp đào tạo cao cấp lý luận chính trị.
Với gần 500 học viên, các lớp kiến thức cao cấp lý luận chính trị.
Đào tạo bồi dưỡng chức danh, quy hoạch và bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh.
Thấm nhuần quan điểm chính trị là trước hết, là nền tảng trong các lĩnh vực công tác công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trong năm học 2019 2020.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả các quan điểm, chủ trương.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng nâng cao chất lượng, trình độ đội ngũ cán bộ giảng viên uy tín gương mẫu.
Đổi mới nội dung chương trình đào tạo, bồi dưỡng đảm bảo tính thống nhất, liên thông.
Phù hợp với từng cấp học, bậc học và hệ đào tạo bồi dưỡng.
Thứ trưởng cũng đề nghị Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học.
Tổng kết thực tiễn gắn với nghiên cứu lý luận, đưa học viện sớm trở thành trung tâm nghiên cứu lý luận.
Chính trị uy tín của ngành công an và trong hệ thống các trường lý luận chính trị của Đảng.
Nhân dịp này, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng.
Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Và tình hình an ninh trật tự 9 tháng đầu năm 2019 cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Và báo cáo viên các cấp trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Thông, Tổng thư ký Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đã thông báo nhanh tới đại biểu các nội dung và kết quả quan trọng của hội nghị.
Lần thứ 11, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cụ thể, hội nghị lần thứ 11 đã thảo luận cho ý kiến về các dự thảo văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng, báo cáo tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2019.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2020.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã nghe thông báo về tình hình an ninh trật tự.
9 tháng đầu năm 2019 và định hướng công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị địa phương, đội ngũ báo cáo viên.
Cộng tác viên dư luận xã hội trong Công an Nhân dân tiếp tục tập trung bám sát.
Chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Ban Tuyên giáo Trung ương đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Sâu rộng, kịp thời, có hiệu quả đường lối chủ trương, chỉ thị, nghị quyết của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, kết quả các mặt an ninh quốc phòng.
Kinh tế văn hóa xã hội năm 2019, tuyên truyền các sự kiện chính trị.
Xã hội quan trọng của đất nước, của các ngành và từng địa phương.
Nhất là tuyên truyền về Hội nghị Trung ương 11 khóa 12 của Đảng.
Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 và các hoạt động chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
nhiệm kỳ 2021 2026.
Nhằm đảm bảo cho công tác tổ chức đại hội Đảng các cấp trong Đảng bộ đơn vị.
Được thực hiện nghiêm túc hiệu quả, sáng nay tại Hà Nội, Cục Công nghiệp An ninh.
Đã tổ chức hội nghị quán triệt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và thông chi số 01.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và tập huấn công tác tổ chức đại hội Đảng cho cấp ủy viên các cấp trong Đảng bộ đơn vị.
Tại hội nghị, gần 200 đại biểu đã được nghe và quán triệt những nội dung.
Của chỉ thị số 35 CTTU của Bộ Chính trị và thông chi số 01 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng thời, báo cáo viên cũng đã truyền đạt một số nội dung cơ bản.
Về nghiệp vụ công tác Đảng và công tác tổ chức tại Đại hội Đảng các cấp.
Giải đáp các thắc mắc, các tình huống trong quá trình thực hiện.
Nghiệp vụ công tác Đảng và công tác đảng viên.
Đây là những nội dung quan trọng nhằm góp phần thực hiện hiệu quả hơn nữa.
Công tác quán triệt chỉ thị số 35 tới từng đảng viên.
Từ đó bảo đảm cho công tác tổ chức đại hội đảng các cấp trong đảng bộ đơn vị.
Nhiệm kỳ 2020 2025 được thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Chiều nay tại Hà Nội, Tổng thư ký Quốc hội, chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Đã chủ trì buổi họp báo công bố dự kiến chương trình.
Và một số nội dung của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo chương trình, dự kiến kỳ họp thứ 8 sẽ khai mạc vào ngày 21 tháng 10 năm 2019.
Và bế mạc vào ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Với thời gian 27 ngày làm việc, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ dành hơn 60% thời gian.
Cho công tác xây dựng pháp luật.
Quốc hội sẽ thông qua 13 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết.
Và cho ý kiến đối với 9 dự án luật khác.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng dành thời gian cho việc xem xét, quyết định các vấn đề.
Kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Và dành 3 ngày để chất vấn các thành viên chính phủ.
Bên cạnh những vấn đề kinh tế xã hội quan trọng.
Quốc hội cũng sẽ tiến hành xem xét về công tác nhân sự, tiến hành miễn nhiệm.
Và phê chuẩn bổ nhiệm đối với một số đại biểu Quốc hội và thành viên Chính phủ.
Vào sáng nay tại Hà Nội, nhà xuất bản Hội Nhà văn đã tổ chức lễ gặp mặt.
Các cộng tác viên nhân dịp một năm ngày ra mắt tập sách Viết và Đọc.
chuyên đề mùa thu hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Sách, viết và đọc.
Chuyên đề số.
Mùa thu 2018 là chuyên đề của nhà xuất bản Hội Nhà văn, xuất bản 3 tháng một lần.
Các nhà văn, nhà thơ, nhà nghiên cứu, các chuyên gia trong mọi lĩnh vực.
Viết về những gì họ ấn tượng trong 90 ngày.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau chia sẻ những điều tâm đắc nhất.
Trong viết và đọc, cùng nhau lắng nghe lại những bài thơ.
Những tác phẩm xuất sắc được in trong sách.
Các đại biểu cũng đã bàn luận, đóng góp nhiều ý tưởng cho viết và đọc.
Trong những tháng tiếp theo.
Đây cũng là dịp để nhà xuất bản Hội Nhà văn tri ân các nhà văn.
Nhà thơ, nhà lý luận phê bình, nhà dịch thuật, họa sĩ, nghệ sĩ, bạn đọc.
Đã nâng đỡ, ủng hộ, gắn bó, chăm lo cho Viết và Đọc trong suốt một năm qua.